Xin kính chào quý vị khán giả, ngay sau đây sẽ là các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã khởi tố bắt tạm giam bị can Nguyễn Văn Du.
Trú tại tp Long Xuyên, tỉnh An Giang, nguyên là giám đốc Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng công trình giao thông.
Và Nông nghiệp tỉnh An Giang để điều tra về hành vi vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo thông tin ban đầu, ông Nguyễn Văn Du bị bắt vì đã có hành vi phê duyệt dự toán xây dựng của ba gói thầu.
Áp dụng định mức hao phí vật liệu cát với hệ số 1,22 đối với công tác đắp bao tải cát dưới nước.
Xử lý hố sói bằng xà lan 200T là chưa phù hợp và chưa tuân thủ đúng quy định hiện hành.
Từ đó dẫn đến tăng giá trị dự toán và đơn giá giao thầu của ba gói thầu.
Bước đầu cơ quan chức năng xác định việc tranh lệch giá trị thanh toán cho nhà thầu tại ba gói thầu.
Dẫn đến gây thiệt hại tạm tính với số tiền hơn 6 tỷ đồng.
Hiện vụ án đang được Công an tỉnh An Giang tiếp tục điều tra làm rõ.
Công an thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam 2 tháng.
Đối với Nguyễn Quốc Vương, trú tại phường 5 thành phố Vĩnh Long để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Trước đó, Công an tỉnh Vĩnh Long tiếp nhận nguồn tin có dấu hiệu tội phạm cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Nên lực lượng tiến hành xác minh.
Qua điều tra, lực lượng công an đã làm rõ hai trường hợp vay tiền của Vương với số tiền cho vay và lãi suất trên 200 triệu đồng.
Ngày mười hai tháng 3, công an tỉnh Vĩnh Long bắt quả tang khi Vương đang nhận số tiền 10 triệu đồng từ người vay nợ.
Tiến hành khám xét nơi ở của Vương tại phường 5 thành phố Vĩnh Long, lực lượng công an thu giữ số tiền 20 triệu đồng.
Cùng nhiều tài liệu thể hiện hoạt động cho vay lãi nặng.
Kết quả điều tra, bị can Nguyễn Quốc Phương thực hiện hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Với lãi suất đến 365 một năm, gấp 18 lần mức lãi suất quy định.
Thời gian qua, hoạt động thu thập mua bán trái phép thông tin về tài khoản ngân hàng.
Căn cước công dân của người dân diễn biến phức tạp tại một số địa phương.
Thực trạng này không chỉ ảnh hưởng đến quyền riêng tư, bí mật cá nhân của mỗi người.
Mà còn tiềm ẩn nhiều nguy cơ trở thành công cụ để các đối tượng thực hiện hành vi lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản hoặc sử dụng để thực hiện các hoạt động phạm tội khác như đánh bạc, rửa tiền.
Không khó để tìm kiếm các nhóm mua bán thông tin cá nhân trên mạng xã hội.
Từ căn cước công dân, tài khoản ngân hàng đến dữ liệu khách hàng được phân loại tập.
Theo từng lĩnh vực cụ thể như y tế, bất động sản, giáo dục.
Tất cả đều được giao bán công khai với giá từ vài trăm cho đến hàng chục triệu đồng.
Có nhiều hình thức để dẫn đến việc bị lộ lọt thông tin như vậy.
Có thể là các đối tượng lừa đảo đã sử dụng những hình thức lừa.
đưa cho nạn nhân đưa cho các đối tượng đưa cho các đối tượng đưa cho các đối tượng
Những cái thông tin cá nhân vào như là các cái form khảo sát.
Để tham gia vào chương trình khuyến mãi này, bạn cần phải điền vào đây thông tin khảo sát.
Nhiều người dân không ngần ngại mà điền đầy đủ thông tin như là tài khoản ngân hàng.
Số tài khoản ngân hàng này, địa chỉ, họ tên, số điện thoại đang như thế nào.
Các đối tượng đã lợi dụng cái vấn đề này để tiếp tục thực hiện các hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Có khi trong những cái vụ án, cái thiệt hại có lên đến tiền tỷ.
Nhưng mà khi chúng ta chỉ còn có thể trong một cái thời gian rất ngắn thôi.
Chỉ có khoảng tiếng đồng hồ thôi, nhưng mà cái tài sản ở trong cái tài khoản.
Mà cái nạn nhân chuyển vào nó đã được chuyển qua hàng vài chục cái tài khoản khác rồi.
Thủ đoạn của các đối tượng là lợi dụng sự thiếu hiểu biết của người dân.
Rồi đưa ra nhiều lý do, xin chụp ảnh chân dung, chụp ảnh căn cước công dân.
Mỗi lần chụp thành công, các đối tượng có thể trả cho người dân từ 100 đến vài trăm nghìn đồng.
Với tài khoản ngân hàng, các đối tượng sẽ tìm kiếm các cá nhân có thu nhập thấp.
Đang cần tiền như học sinh, sinh viên, công nhân để rụ rỗ.
Lôi kéo mở tài khoản ngân hàng. Sau khi mở tài khoản thành công.
Các đối tượng sẽ thu mua lại.
Các cái trường hợp mà mua bán sử dụng trái phép thông tin cá nhân đều sẽ bị xử lý.
Tùy theo cái mức độ vi phạm mà có thể bị xử lý từ hành chính cho đến xử lý về hình sự.
Và cụ thể là đối với cái trường hợp mà thu lợi bất chính từ 50 triệu đồng trở lên.
Hoặc gây thiệt hại có giá trị từ 100 triệu đồng trở lên.
Có thể bị xử lý hình sự theo quy định của Bộ luật Hình sự 2015.
Sau khi có thông tin dữ liệu cá nhân, tài khoản ngân hàng của người dân.
Các đối tượng bán thông tin cho các đối tượng khác, kể cả người nước ngoài.
Để sử dụng vào mục đích phạm tội, vi phạm pháp luật như chuyển tiền đánh bạc.
Chuyển hoặc nhận tiền sau khi đã thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vừa qua, Công an tỉnh Nghệ An đã triệt phá một đường dây mua bán trái phép thông tin.
Tài khoản ngân hàng nhằm lừa đảo chiếm đoạt tài sản do đối tượng Phạm Ngọc Đạt cầm đầu.
Điều đáng nói là tất cả các tài khoản sau khi được Đạt bán cho đối tượng ở Campuchia.
Đều sử dụng để lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Với lượng tiền giao dịch lên đến 200 tỷ đồng một tài khoản. Lợi nhuận thì có thể là chỉ là vài triệu đồng là cao thôi, nhưng mà cái ngược lại những cái phiền phức mà mình có thể phải chịu sau đó là những cái hành vi vô hình dung là mình đã tiếp tay cho cái hành vi phạm tội, hoặc chí ít là mình cũng sẽ vướng vào những cái vấn đề phiền phức, mất thời gian cho vấn đề giải trình để mà thực hiện cái việc phối hợp với các cơ quan chức năng điều tra cái vụ việc nếu như có cái đối tượng đã mượn cái tài khoản của mình, sử dụng cái tài khoản của mình để thực.
Phần lớn những người cho thuê, cho mượn căn cước công dân hoặc tài khoản ngân hàng.
Không biết việc sử dụng thông tin tài khoản để thực hiện hành vi phạm tội.
Cơ quan chức năng khuyến cáo người dân tuyệt đối không đăng tải, chia sẻ hình ảnh căn cước công dân.
Tài khoản ngân hàng lên mạng xã hội hoặc cho người sử dụng không có mục đích chính đáng.
Khi cung cấp thông tin cá nhân.
Tài khoản ngân hàng cho các đơn vị cung cấp dịch vụ cần có cam kết bảo đảm an toàn thông tin cá nhân.
Công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai vừa phối hợp với huyện Thanh Trương, tỉnh Nghệ An.
Bắt giữ đối tượng truy nã Trần Văn Bình, 30 tuổi, quê ở tỉnh Nghệ An về tội trộm cắp tài sản.
Theo hồ sơ công an, vào tháng 7 năm 2023, Bình đã thực hiện một vụ trộm cắp tài sản.
Trên địa bàn xã Suối Cát, huyện Xuân Lộc rồi trốn khỏi địa phương.
Ngày 26 tháng 1 năm 2024.
Công an huyện Xuân Lộc đã ra quyết định truy nã toàn quốc đối với Trần Văn Bình.
Sau thời gian đồng bộ áp dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Mới đây, Công an huyện Xuân Lộc phối hợp với Công an huyện Thanh Trương, tỉnh Nghệ An.
Đã bắt được Bình khi đang lẩn trốn trên địa bàn.
Công an huyện Tân Biên, tỉnh Tây Ninh vừa phát hiện và xử lý nhóm thanh niên.
Thường xuyên tụ tập đua xe, chạy xe rú ga, bốc đầu trên địa bàn huyện.
Theo đó, vào tối ngày 16 tháng 3.
Lực lượng công an huyện Tân Biên tổ chức tuần tra kiểm soát giao thông.
Và phát hiện lập biên bản vi phạm hành chính đối với 23 thanh thiếu niên.
Về các lỗi vi phạm khi điều khiển phương tiện mô tô tham gia giao thông.
Như không có giấy phép lấy xe, cải tạo phương tiện, điều khiển phương tiện khi đã sử dụng rượu bia.
Điều đáng chú ý, trong số đó có 4 thanh thiếu niên thích biểu diễn điều khiển xe mô tô bốc đầu.
Khi tham gia giao thông trên đường.
Vụ việc đang được công an huyện Tân Biên tiếp tục làm rõ và xử lý theo quy định.
Còn tại Thái Nguyên, Công an thành phố Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên vừa phát hiện và bắt quả tang.
Đối tượng Nguyễn Văn Thái sinh năm 1976, trú tại thành phố Phổ Yên.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Vào ngày 22 tháng 3, lực lượng công an đang thực hiện tuần tra kiểm soát đảm bảo an ninh trật tự.
Tại đoạn đường quốc lộ 3 Hà Nội Thái Nguyên thuộc tổ dân phố Thanh Hoa.
Phường Trung Thành, thành phố Phổ Yên thì nhận được tin báo của quần chúng nhân dân.
Về việc một người đàn ông có dấu hiệu mua bán trái phép chất ma túy tại nhà nghỉ Hồng Phát.
Tiến hành kiểm tra xác minh thông tin, tổ công tác phát hiện và bắt giữ Nguyễn Văn Thái.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm 37,546 gam heroin, hơn 100 gam ma túy đá và 198 viên ma túy tổng hợp.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận mua số ma túy trên ở Hà Nội với giá 34 triệu đồng.
Mục đích mang về Thái Nguyên để bán kiếm lời và sử dụng cá nhân.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, thời gian qua tình hình tội phạm và tệ nạn ma túy trên địa bàn cả nước luôn tiềm ẩn diễn biến phức tạp.
Nhất là việc xuất hiện ngày càng nhiều loại ma túy, tiền chất ma túy mới núp bóng.
Các loại thực phẩm như bánh kẹo, đồ uống, thuốc lá điện tử và việc gia tăng tình trạng.
Thanh thiếu niên tụ tập tại các điểm kinh doanh dịch vụ karaoke, nhà nghỉ, khách sạn.
Để sử dụng trái phép chân ma túy.
Tất cả đã đặt ra những thách thức đầy cam go trong cuộc chiến chống cái chết trắng trong toàn xã hội.
Ghi nhận ngay sau đây tại Bạc Liêu. Hiện nay xuất hiện ngày càng nhiều loại ma túy, tiền chất ma túy mới, nước bóng các loại thực phẩm như bánh kẹo, đồ uống, thuốc lá điện tử và việc gia tăng tình trạng thanh thiếu niên tụ tập tại các điểm kinh.
Doanh dịch vụ karaoke, nhà nghỉ, khách sạn để sử dụng trái phép chất ma túy. Công an Bạc Liêu đã phối hợp với đội kiểm tra liên ngành 178 tổ chức kiểm tra 40 cơ sở kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự như karaoke, nhà nghỉ, khách sạn, triệt xóa 18 vụ liên quan tới 112 đối tượng vi phạm pháp luật về ma túy.
Khởi tố 15 vụ, 25 bị can về các hành vi mua bán, tàng trữ, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tước giấy phép đối với hai cơ sở karaoke vi phạm, xử phạt hành chính 80 đối tượng.
Với tổng số tiền hơn 110 triệu đồng.
Triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, đánh giá phân tích nguyên nhân, điều kiện.
Làm phát sinh phát triển tội phạm và tệ nạn ma túy để có giải pháp, biện pháp.
Đối sách.
Đối với từng đối tượng cụ thể, đánh mạnh, đánh đúng, đánh trúng đối tượng chủ mưu cầm đầu.
Không để hình thành điểm tụ điểm phức tạp về ma túy gây dư luận trong nhân dân.
Ngoài ra, Công an tỉnh Bạc Liêu cũng tăng cường phối hợp với chính quyền địa phương.
Ra soát thống kê tình hình người nghiện, người sử dụng trái phép chất ma túy.
Để quản lý chặt trong cộng đồng.
Hiện toàn tỉnh có 1.038 người nghiện, 180 người sử dụng trái phép chất ma túy.
Trong đó có 566 người nghiện ngoài cộng đồng.

Người đang cai nghiện tại cơ sở cai nghiện ma túy tỉnh.
Và 93 người trong trại tạm giam, nhà tạm giữ.
ngoài ra công an tỉnh bạc liêu cũng tăng cường phối hợp với chính quyền địa phương
ra soát thống kê tình hình người nghiện người sử dụng trái phép chất ma túy
Để tham mưu cho công an tỉnh cũng như Sở Lao động Thương binh và Xã hội.
để quản lý chặt trong cơ sở ca nghiện người sử dụng trái phép chất ma túy
để quản lý chặt trong cơ sở ca nghiện người sử dụng trái phép chất ma túy
Xác định phòng ngừa là yếu tố quan trọng trong việc nâng cao hiệu quả công tác phòng chống và kiểm soát ma túy.
Công an các cấp đã tổ chức nhiều buổi tuyên truyền, phát tờ rơi về phương thức, thủ đoạn hoạt động của tội phạm, tệ nạn ma túy, đồng thời tăng cường công tác phổ biến giáo dục pháp luật về phòng chống ma túy với nhiều cách làm mới sáng tạo tại các trường học trên địa bàn tỉnh.
Qua đó, góp phần trang bị cho các em học sinh đầy đủ kiến thức về pháp luật, nâng cao nhận thức, ý thức thượng tôn pháp luật và tinh thần cảnh giác, chủ động phòng ngừa tệ nạn ma túy trong môi trường học đường.
Trong năm qua thì em đã tham gia cuộc thi tổ chức tìm hiểu về ma túy học đường do bên phía công an đã tổ chức tại trường của em.
Thông qua cuộc thi thì em đã nhận dạng được mối nguy hiểm của ma túy cũng như các chất kích thích.
Thông qua đó em sẽ tự nhắc nhở bản thân mình nghiêm khắc không sử dụng ma túy dù chỉ một lần và ra sức tuyên truyền đến với các bạn bè xung quanh và mọi người trong cộng đồng xã hội phải tuyệt đối ngăn cấm sự nguy hại của ma túy.
trong năm qua em đã tham gia cuộc thi tổ chức tìm hiểu về ma túy học đường
Gia cuộc thi tổ chức tìm hiểu về ma túy học đường do bên phía công an nó tổ chức tại trường của em.
Thông qua cuộc thi thì em đã nhận dạng được mối nguy hiểm của ma túy cũng như các chất kích thích.
Thông qua đó em sẽ tự nhắc nhở bản thân mình nghiêm khắc không sử dụng ma túy dù chỉ một lần và ra sức tuyên truyền đến với các bạn bè xung quanh.
Với sự vào cuộc quyết liệt của cả hệ thống chính trị, tin chắc rằng tình hình tội phạm, tệ nạn ma túy trên địa bàn tỉnh sẽ được kiềm chế, kéo giảm.
Song, thiết nghĩ bên cạnh sự quyết liệt của lực lượng chức năng cũng cần có sự chung tay của mỗi người dân với ý thức nói không với ma túy, góp phần hạn chế đến mức thấp nhất hiểm họa do cái chết trắng gây ra cho xã hội.
Mưa đá, gió lốc xảy ra tại huyện Sốp Cộp, tỉnh Sơn La trên diện rộng đã gây ra thiệt hại lớn về tài sản của người dân.
Lực lượng chức năng tỉnh Sơn La đã nhanh chóng xuống địa bàn giúp các nhà trường và nhân dân khắc phục hậu quả.
Theo đó, vào khoảng thời gian.
Từ 13 đến 14 h ngày 22 tháng 3.
Trên tất cả các xã thuộc huyện Sốp Cộp, tỉnh Sơn La đã xảy ra mưa lớn, mưa đá và gió giật mạnh.
Làm ảnh hưởng đến công trình công cộng, nhà dân, chuồng trại và hoa màu của nhân dân.
Một số tuyến đường cây bị đổ gây ách tắc giao thông nhiều giờ.
Nhiều nhà trường và hơn 800 hộ dân thuộc các xã biên giới Nậm Lạnh, Mường Và, Mường Lèo và Mường Lạn của huyện Sốp Cộp đã bị tốc mái.
Tổng thiệt hại ước tính khoảng hơn 1 tỷ đồng.
Ngay sau khi mưa tạnh, lực lượng chức năng tỉnh Sơn La đã huy động gần 80 cán bộ chiến sĩ xuống các nhà trường và hộ dân.
Để khắc phục hậu quả ban đầu, giúp đỡ các hộ dân bị thiệt hại nặng sửa chữa, lập lại mái nhà, gia cố chuồng trại.
Dọn dẹp đồ đạc để ổn định cuộc sống, dọn dẹp khuôn viên sân bãi các điểm trường bị thiệt hại.